Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và chỉ đạo hội nghị trực tuyến công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017 ngành công thương.
Trong năm 2016, ngành công thương đã triển khai nhiệm vụ với một số thuận lợi nhưng cũng phải đối diện với nhiều khó khăn, thách thức và còn nhiều hạn chế.
Về sản xuất công nghiệp, mặc dù có mức tăng trưởng khá nhưng vẫn thấp hơn nhiều mức tăng 9,8% của năm hai.
Xuất khẩu chưa đạt được mục tiêu kế hoạch của năm 2016 là 10%. Cơ cấu nhập khẩu nhóm hàng nguyên liệu đầu vào cho sản xuất và tiêu dùng trong nước tiếp tục tăng cao.
Việc nhập khẩu máy móc và thiết bị nguyên liệu phục vụ sản xuất ở các thị trường có công nghệ và chất lượng hàng hóa ở mức trung bình như Trung Quốc, Đài Loan cũng là nguyên nhân gây khó khăn cho Việt Nam trong nâng cao giá trị gia tăng trong sản xuất và toàn chuỗi cung ứng.
Thương mại trong nước tiếp tục đóng vai trò là trụ đỡ quan trọng đối với tăng trưởng kinh tế.
Thế nhưng, hạ tầng thương mại xét về tổng thể vẫn còn yếu kém và lạc hậu, chưa đáp ứng được nhu cầu phát triển của ngành thương mại và phát triển thị trường trong nước.
Công tác kiểm soát thị trường trong nước đã được tăng cường, song vẫn chưa đạt yêu cầu, chưa ngăn chặn và xử lý một cách cơ bản các hoạt động gian lận thương mại trên thị trường cũng như các yếu tố tiêu cực tiềm ẩn để có biện pháp phòng ngừa.
Tình trạng không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật và chất kích thích tăng trưởng trên các mặt hàng nông sản vẫn còn phổ biến.
Trong năm 2017, ngành công thương sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành và các địa phương, nhất là các thành phố lớn, theo dõi sát diễn biến thị trường, cung cầu mặt hàng, chủ động phương án đảm bảo cung cầu hàng hóa trên thị trường, nâng cao hiệu quả công tác quản lý thị trường, tích cực ngăn ngừa buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng để bảo vệ sản xuất trong nước và quyền lợi của người tiêu dùng, tăng cường công tác phân tích, đánh giá dự báo và chủ động xây dựng các phương án hội nhập một cách tích cực.